Thảo A Sì trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ thành công đối tượng cùng toàn bộ tăng vật là 40 bánh heroin.
Mở rộng điều tra trong đêm ngày 25 dạng sáng ngày 26 tháng 11, Công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Tráng Xeo Sang và Ma Xeo Quáng cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên.
Và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương xảy ra tại khu công nghiệp Đồng Xoài 3.
Xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu.
Nguyễn Quốc Trường và Trịnh Công Quỳnh cùng có quan hệ tình cảm với Vũ Xuân Thủy.
Nên giữa Trường và Quỳnh xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 21 h vào tối ngày 26 tháng 11.
Trường gọi điện hẹn Quỳnh ra khu đô thị Cát Tường Phú Hưng thuộc khu công nghiệp phường Đồng Xoài 3, thành phố Đồng Xoài.
Để nói chuyện. Sau đó Trường đã cùng với Đào Lê Duy Phong đi xe máy đến gặp Quỳnh.
Một tiếng sau, nhóm của Quỳnh khoảng 10 người đi trên hai xe ô tô đến địa điểm gặp Trường.
Và tại đây nhóm người trên.
Nhóm người trên xe ô tô cầm theo dao mã tấu xuống cùng với Quỳnh đuổi chém Trường và Phong.
Thấy vậy, Trường và Phong bỏ chạy nhưng đã bị nhóm trên đuổi chém làm Phong bị chém vào vùng ngực.
Gục tại chỗ, còn Trường bị thương tích.
Sau đó nhóm của Quỳnh bỏ đi, còn Phong được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên cho đến chiều ngày hôm qua thì nạn nhân đã tử vong.
Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an quận 1, Công an quận 10.
Và công an quận 4 bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm 1991, Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993.
Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005 cùng ngụ quận 4, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970 ngụ quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 22 tháng 11 năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23.
và mồi chạy được một khách mua dâm
do đã bàn bạc trước nên trong lúc đó nguyễn ngọc tài đã bắt giải làm gái mẹ dâm đến công viên hai mươi ba tháng chín quận một
Trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm.
Đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài.
Nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19, khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam nên băng nhóm này chuyển sang dàn cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các phòng nghiệp vụ phá thành công chuyên án tín dụng đen với lãi suất lên tới 365% một năm.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và điều đáng nói trong vụ án này.
Các đối tượng đã dùng hình ảnh nhạy cảm của người vay để thế chấp nếu như không có tài sản giấy tờ tùy thân để cầm cố.
Và đây là chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi, cần phải được triệt xóa.
Sau khi trao đổi qua mạng xã hội với nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý để muốn vay một món tiền để giải quyết việc riêng.
Các đối tượng đã đồng ý cho một người phụ nữ ở thành phố Đồng Hới vay số tiền gần 100 triệu đồng.
Với các điều kiện là lưu ký giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, các đối tượng đã chuyển cho nạn nhân số tiền 75 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì cần tiền nên nạn nhân muốn vay thêm, các đối tượng chuyển tiếp cho nạn nhân vay hơn 10 triệu đồng nữa.
Và cắt lãi trước với lãi suất được tính từ 180% đến 365% một năm.
Sau thời gian, khi nạn nhân chưa có điều kiện để trả.